Ngày 8 tháng 5, trong chuyến công tác tại Thanh Hóa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm triển lãm Thanh Hóa xưa và nay.
Triển lãm được bố cục 4 phần: Thanh Hóa thời tiền sử, sơ sử, Thanh Hóa thời kỳ phong kiến và thuộc địa nửa phong kiến.
Phần thứ ba giới thiệu quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc và xây dựng chủ nghĩa xã hội của tỉnh từ năm 1945 đến năm 1975, cuối cùng là Thanh Hóa thời kỳ đổi mới.
Triển lãm trưng bày gần 10.000 hình ảnh tư liệu, hiện vật được ban tổ chức và các đơn vị cá nhân sưu tầm và hơn 200 hình ảnh tư liệu hiện vật.
Nội dung trưng bày triển lãm được đánh giá có tính khái quát cao, phản ánh được cơ bản quá trình hình thành phát triển của vùng đất Thanh Hóa.
Những đóng góp của Thanh Hóa trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc qua các thời kỳ lịch sử, kết quả tiêu biểu trên tất cả các lĩnh vực của vùng đất xứ Thanh.